Bên cạnh đó, trước lo ngại về biến chủng Omicron trong thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần, ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết.
Thành phố đã chuẩn bị kế hoạch ứng phó biến chủng mới từ cuối năm 2021. HCDC cũng đang chủ động giám sát chặt chẽ tất cả con đường từ cửa khẩu đến cộng đồng và test nhanh các trường hợp nhập cảnh. Trong nước, HCDC cũng có lực lượng thường xuyên lấy mẫu xét nghiệm tầm soát khu vực có nhiều người nhập cảnh, nơi có dấu hiệu tăng số ca nhiễm nổi trội để tầm soát xem có biến chủng Omicron tại cộng đồng hay không. Theo
Ông Tâm, nhờ vào những phương án quản lý cách ly chặt chẽ, tầm soát người nhập cảnh, đến nay chưa có ca Omicron nào lây lan trong cộng đồng trên địa bàn thành phố. Bên cạnh đó, việc hiện khách nhập cảnh tại Việt Nam phải có giấy xét nghiệm RT-PCR âm tính trong vòng 72 giờ, đồng thời test nhanh âm tính hai lần trước khi lên và sau khi xuống máy bay. Nếu kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, người bệnh sẽ được chuyển đến bệnh viện dã chiến số 12 để cách ly.
Sau đó, các chuyên gia y tế sẽ tiến hành giải trình tự gen để xác định biến chủng và điều trị.
Trong khi đó, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Trước thêm Tết Nguyên đán, cơ quan này đã có văn bản gửi đến các đơn vị về việc sắp xếp.
Cơ cấu lại bệnh viện giã chiến để điều trị COVID-19.
Sở Y tế tp hcm nhận định, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố bước đầu được kiểm soát.
Số ca mắc mới và tử vong liên tục giảm.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của biến chủng Omicron có nguy cơ làm bùng phát dịch bệnh trở lại.
Do đó, Sở Y tế tp hcm sẽ sắp xếp lại hoạt động các bệnh viện dã chiến trong giai đoạn nghỉ Tết Nguyên đán.
Nhân viên y tế, nhân viên khác sẽ tạm thời trở về công tác tại đơn vị chủ quản.
Đối với vấn đề cho học sinh quay trở lại lớp, ông Trịnh Duy Trọng.
Trưởng phòng Chính trị Tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Sở vừa đề xuất với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho phép các trường chuẩn bị công tác.
Đón trẻ mầm non và học sinh tiểu học lớp 6 trở lại học trực tiếp từ ngày 7 tháng 2.
Ông Trọng thông tin, sẽ có những phụ huynh đồng thuận và không đồng thuận.
Trong trường hợp cha mẹ chưa đồng thuận thì học sinh tiếp tục học trên môi trường internet.
và truyền hình, học trực tuyến sẽ theo hướng dẫn của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trường sẽ có hướng dẫn cho cả nhóm đi học trực tiếp và trực tuyến.
Chuyện này không mới vì hiện trong khối 7 đến khối 12, nhiều trường hợp không thể đến trường học trực tiếp.
Các trường hợp này đều được nhà trường hướng dẫn học trực tuyến qua truyền hình.
Ông Trọng cho hay.
Cũng tại tp hcm, vụ việc hiệu trưởng của một trường tiểu học ở tp hcm.
Có kết quả dương tính với COVID-19 vẫn đến trường làm việc.
Đang khiến nhiều phụ huynh lo lắng và bức xúc.
Một phụ huynh có con học tại trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Nam Sài Gòn cho hay.
Theo thông tin họ biết, vào sáng 17 tháng 1, đang trong thời gian bị nhiễm bệnh.
Thầy Phạm Thanh Nam, hiệu trưởng nhà trường vẫn tới trường để làm việc.
Trước đó trong ngày 13 tháng 1, khi đang là F1, thầy Nam vẫn tới trường.
Và tiếp xúc với một số cán bộ công nhân viên và tiếp thanh tra Sở Giáo dục và Đào tạo tại đây.
Cô Bùi Thị Mỹ Tiên, nhân viên phụ trách y tế nhà trường xác nhận vào sáng 17 tháng 1.
Thầy Phạm Thanh Nam.
Có vào trường để lấy hồ sơ, thầy Nam phát hiện mắc Covid-19 và đã nghỉ từ chiều thứ Sáu.
Sáng nay thầy vào lấy hồ sơ rồi thầy về.
Thầy chỉ vào khu vực ở trường tiểu học, không tiếp xúc với ai.
Tôi hỏi thăm sức khỏe thầy thì thầy nói hiện tại thầy ổn, không có triệu chứng gì hết, cô Mỹ Tiên cho biết.
Ông Đặng Nguyễn Thịnh, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận 7 tp Hcm cho biết.
Ngày 14 tháng 1, phòng có nhận được báo cáo của trường tiểu học, trung học cơ sở.
Trung học phổ thông Nam Sài Gòn thông báo về việc trường hợp mắc Covid-19 là giáo viên Phạm Thanh Nam.
Được phát hiện dương tính ở nhà.
Tôi đã trao đổi trực tiếp với nhà trường và thầy Phạm Thanh Nam.
Thầy Nam có trình bày là khi phát hiện dương tính, thầy đã thực hiện cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, do sắp tới thầy phải chuẩn bị hồ sơ của chi bộ đảng trường.
Gấp quá nên sáng ngày 17 tháng 1, thầy tranh thủ chạy vào trường.
Nhưng khu vực mà thầy Nam chạy vào là khu vực dành cho học sinh tiểu học.
Hiện không hoạt động, không có học sinh ở đây.
Lấy laptop và hồ sơ về làm cho xong, không tiếp xúc với ai, ông Đặng Nguyễn Thịnh nói.
Trao đổi về các quy định phòng chống dịch hiện nay.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Đỗ Văn Dũng, chuyên gia dịch tễ.
Trưởng khoa Y tế công cộng trường Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Khi phát hiện dương tính, người bị dương tính phải cách ly bằng hình thức tập trung hoặc tự cách ly tại nhà.
Ở Việt Nam, hiện nay chưa có quy định cho F được đi làm việc.
Quốc tế cũng vậy, F phải cách ly và không được đi làm việc.
Không được đi ra ngoài mua sắm trên các phương tiện công cộng.
Đó là những hướng dẫn đã rõ ràng rồi.
Nên việc là F mà đi lại ngoài đường và đến nơi làm việc là không đúng theo quy định phòng chống dịch, ông Dũng nói.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh và nỗi lo của nhiều người dân về biến chủng Omicron.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế tp Hcm đã ra thông báo.
Các ca mắc biến chủng Omicron trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện đều là ca nhập cảnh.
Được cách ly chặt chẽ, chưa lây lan trong cộng đồng.
Vừa qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh họp báo định kỳ.
Tại cuộc họp báo này, đại diện thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều trị trên 3.600 bệnh nhân.
Trong đó 75 trẻ em dưới 16 tuổi, 270 bệnh nhân nặng đang thở máy, 17 bệnh nhân phải can thiệp ECMO.
Trả lời câu hỏi về việc kiểm soát biến chủng Omicron, ông Nguyễn Hồng Tâm.
Phó giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Thành phố đã có kế hoạch ứng phó với biến chủng Omicron từ năm 2019.
Và thực hiện giám sát chặt chẽ từ cửa khẩu nhập cảnh đến cộng đồng.
Ông khẳng định các ca mắc biến chủng Omicron hiện đều là ca nhập cảnh.
Được cách ly chặt chẽ, chưa lây lan trong cộng đồng.
Và cho biết HCDC đang triển khai test nhanh cho tất cả người nhập cảnh ở cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Ông Tâm cho biết thêm, hiện khách nhập cảnh vào Việt Nam phải có giấy xét nghiệm PCR âm tính.
Trong vòng 72 giờ, test nhanh âm tính trước khi lên và sau khi xuống máy bay.
Trong nội địa, HCDC tiến hành tầm soát.
Các ca mắc biến chủng Omicron ở khu vực có nhiều người nhập cảnh hoặc số ca tăng bất thường.
Quy trình này cũng đã khá chặt chẽ và trong dịp Tết sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Các bệnh viện đã có khoa điều trị bệnh nhân hậu Covid-19.
Các khoa này có bác sĩ chuyên tư vấn thăm khám, phát hiện điều trị và xử lý di chứng của bệnh nhân.
Trong đó, Bệnh viện Phục hồi chức năng, điều trị bệnh nghề nghiệp đã triển khai.
Điều trị người mắc chứng hậu Covid-19 tại chỗ và thăm khám qua ứng dụng.
Ngoài ra, thành phố có nhiều bệnh viện khác nhau cũng tham gia.
Về kế hoạch phòng chống dịch của ngành y tế trong Tết Nhâm Dần 2022.
Sở Y tế đã có văn bản gửi các đơn vị trực thuộc để chuẩn bị.
Theo bà Mai, số bệnh nhân tại các bệnh viện dã chiến trên địa bàn hiện chiếm 10 30% công suất hoạt động.
Để lực lượng y tế có thời gian hồi phục lại sức khỏe.
Bốn bệnh viện dã chiến tạm ngưng, bác sĩ tại đây được rút về.
Tuy nhiên, bà Mai nói, trong trường hợp đối phó với biến chủng Omicron.
Sở Y tế sẽ kích hoạt trong vòng 24 giờ, các bệnh viện dã chiến sẽ tái hoạt động.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản về việc sắp xếp lại hoạt động của các bệnh viện giả chiến thu dung.
Điều trị covid mười chín trong giai đoạn nghỉ Tết Nguyên đáng.
Điều này tạo điều kiện cho nhân viên y tế tham gia chống dịch có thời gian phục hồi sức khỏe.
Khi số ca mắc mới và số ca tử vong đang tiếp tục giảm.
Nhân viên đang công tác tại các bệnh viện.
Giã chiến được tạm thời trở về đơn vị.
Như vậy, bốn bệnh viện giã chiến số 3, số 5, số 10 và Củ Chi sẽ ngưng hoạt động từ ngày 19 tháng 1.
Khi bệnh viện giã chiến ngừng hoạt động, người bệnh đang được điều trị tại những nơi này.
Được xuất viện nếu đủ điều kiện.
Người cần tiếp tục điều trị sẽ chuyển đến các bệnh viện covid mười chín khác trên địa bàn.
Với các bệnh viện giả chiến vẫn duy trì hoạt động trong dịp Tết Nguyên đáng.
Sở Y tế đề nghị giám đốc các bệnh viện căn cứ tình hình người bệnh thực tế.
Xây dựng kế hoạch phân công nhân viên y tế luôn phiên đến công tác tại bệnh viện từ nay đến ngày 15 tháng 2.
Trước nguy cơ của biến thể Omicron, ngành y tế tp hcm luôn trong trạng thái sẵn sàng ứng phó.
Khi tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Các bệnh viện phải luôn sẵn sàng lực lượng tham gia công tác phòng chống dịch trong 24 giờ.
Khi có chỉ đạo kích hoạt lại.
Trước đó, ngày 14 tháng 1, tp Hcm cũng ghi nhận một cụ bà 82 tuổi là Việt kiều Mỹ.
Nhập cảnh về Việt Nam mắc biến thể Omicron.
Bệnh nhân xuất hiện triệu chứng khó thở kèm nhiều bệnh lý nền như đái tháo đường.
Thiếu máu cơ tim cục bộ, ung thư máu giai đoạn cuối.
Bà cụ nhập viện trong tình trạng mệt nhiều, tiếp xúc chậm, tiêu tiểu không tự chủ.
Da niêm nhợt, phù hai chân dưới.
Người nhà của bà cho hay cụ đã tiêm hai mũi vaccine Moderna, mũi hai cách đây 2 tháng.
Đây là bệnh nhân nhiễm Omicron đầu tiên của tp hcm có triệu chứng nặng do có nhiều bệnh nền.
Hai ca trước đó không triệu chứng hoặc rất nhẹ.
Bên cạnh đó, để hỗ trợ chăm sóc F tại nhà, hơn 261 sinh viên Y5 và Y6.
Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, vừa xuất quân thực tập cộng đồng.
Tại các trạm y tế lưu động trên địa bàn tp hcm.
Đây được xem là môi trường tạo ra kinh nghiệm quý báu cho sinh viên y khoa năm cuối.
Chuẩn bị tốt nghiệp ra trường, đồng thời góp sức cùng thành phố chống dịch covid mười chín.